Ngày 14 tháng 9, tại trụ sở Liên Hợp Quốc Geneva, Thụy Sĩ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm 40 năm.
Việt Nam gia nhập Liên Hợp Quốc và 72 năm Quốc khánh Việt Nam, trước sự chứng kiến của trên 500 đại sứ.
Trưởng phái đoàn đại diện các nước, đại diện các cơ quan Liên Hợp Quốc.
Các tổ chức quốc tế và cộng đồng người Việt Nam ở Geneva.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh Việt Nam trân trọng.
Quan hệ hợp tác Việt Nam Liên Hợp Quốc trong 40 năm qua, Phó Thủ tướng cho rằng Liên Hợp Quốc.
Cần phát huy vai trò trung tâm trong duy trì hòa bình, an ninh quốc tế. Phó Thủ tướng khẳng định.
Việt Nam sẽ tiếp tục chủ động đóng góp tích cực, có trách nhiệm vào các cơ chế của Liên Hợp Quốc.
Vì hòa bình, an ninh và phát triển bền vững. Thời gian tới, Việt Nam sẽ tăng cường quy mô tham gia.
Các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Đẩy mạnh thực hiện sáng kiến thống nhất hành động của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam và cùng các nước ASEAN.
Tích cực thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng thư ký Hội nghị Liên Hợp Quốc về Thương mại và Phát triển.
Hoan nghênh những đóng góp của Việt Nam đối với việc thực hiện sứ mạng và nguyên tắc của Liên Hợp Quốc.
Đánh giá cao quyết tâm của Việt Nam thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Sau lễ kỷ niệm, các đại biểu tham dự buổi trình diễn áo dài của nhà thiết kế Minh Hạnh và triển.
Lãm ảnh khám phá Việt Nam. Chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có cuộc làm việc với.
Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới và Giám đốc điều hành WEF.